Báo Công lý đưa tin, ngày 22 tháng 12, thông tin từ Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An cho biết.
Bệnh viện vừa tiếp nhận cấp cứu bệnh nhi BTD 16 tháng tuổi.
Bé D bị chấn thương ngực kín do tai nạn, khối bê tông đổ vào người.
Sau tai nạn, bé đau đớn, ngất lịm, tím tái, khó thở.
Bệnh nhi được gia đình đưa vào sơ cứu tại bệnh viện tuyến huyện.
Sau đó nhanh chóng chuyển đến Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An.
Tại đây, bệnh nhi được thăm khám, thực hiện các xét nghiệm cấp cứu cần thiết.
Và siêu âm tim, chụp X quang ngay tại giường bệnh.
Kết quả siêu âm xuất hiện hình ảnh tràn máu màng ngoài tim lượng nhiều.
Có chèn ép tim cấp do xương sườn bị gãy đâm vào.
Nhận định trẻ rơi vào tình trạng nguy kịch, khả năng tử vong cao do chèn ép tim cấp ứ trệ tuần hoàn.
Ngay lập tức, các bác sĩ đa chuyên khoa được thông báo về ca phẫu thuật chấn thương tim tối khẩn.
Chưa đầy 30 phút kể từ khi nhập viện, bệnh nhi đã được đưa vào phòng mổ.
Mở ngực bệnh nhi qua đường khoang liên sườn VVI.
Ekip phát hiện màng phổi trẻ có dịch máu đỏ tươi.
Khoang màng ngoài tim căng, đầy máu cục lẫn đỏ tươi, tim bị chèn ép nhiều.
Ekip phẫu thuật tiến hành mở ngay cửa sổ màng tim, hút ra 100 ml máu tươi lẫn máu cục.
Đồng thời cầm máu, cố định lại xương sườn số 5 bị gãy đâm thủng màng tim về vị trí giải phẫu.
Bơm rửa màng ngoài tim và màng phổi.
Tình trạng nguy hiểm của bé được kiểm soát sau 2 tiếng cấp cứu phẫu thuật khẩn trương. Sau khi mổ, bệnh nhi được chuyển về khoa hồi sức ngoại khoa để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Hiện bé đã dần tỉnh táo, được rút ống nội khí quản và các dẫn lưu.
Chức năng tim mạch hô hấp vẫn ổn định và sẽ sớm được trở về gia đình.
Qua trường hợp trên, các bác sĩ khuyến cáo các bậc phụ huynh cần thường xuyên chú ý quan sát trẻ nhỏ.
Dù ở độ tuổi nào, trẻ luôn có bản tính hiếu động, tò mò sẽ vô tình gây ra những tai nạn đáng tiếc.
Trong trường hợp xảy ra tai nạn, cần nhanh chóng đưa trẻ đến các cơ sở y tế để được xử lý kịp thời.
Tránh nguy hiểm đến tính mạng hoặc để lại các di chứng gây tổn hại sức khỏe.
Vào tháng 4 năm 2021, Bệnh viện Sản Nhi Vĩnh Phúc tiếp nhận một trường hợp bé 10 tháng tuổi.
Bị lật ngã khi đi xe tròn tập đi, hậu quả bị đứt rời 1/3 đầu lưỡi.
Bệnh nhi được đưa vào bệnh viện trong tình trạng cấp cứu, sau đó được bác sĩ khâu vết thương.
Sau 24 giờ, vết thương của cháu bé đã ổn định. Bác sĩ Trần Văn Đồng, Bệnh viện Sản Nhi Vĩnh Phúc cho hay.
Đây không phải là lần đầu tiên có trẻ bị tai nạn khi sử dụng xe tròn tập đi.
Nhiều trẻ khi bị ngã hoặc va chạm tưởng như rất nhẹ nhưng có thể gây ra chấn thương nghiêm trọng.
Các nghiên cứu cho thấy xe tập đi không mang lại lợi ích gì giúp bé tập đi sớm hơn.
Khi ở trong xe tập đi, trẻ sử dụng các cơ ở phía sau của chân và đi kiễng chân.
Trong khi đó, việc tập đứng, đi, trườn bò cần sử dụng nhiều ở nhóm cơ hơn.
Nếu trẻ được đặt vào xe tập đi, trẻ sẽ không có cơ hội học cách bò, tự ngồi, tự đứng.
Những bước quan trọng để trẻ tập đi.
Bác sĩ Đồng cho biết, xe tập đi có thể trì hoãn kỹ năng ngồi, bò hoặc đi độc lập của trẻ.
Lợi ích giúp trẻ đi sớm hơn là không hề có.
Một thống kê tại Mỹ từ năm 1990 đến năm 2014 cho thấy hơn 230.000 trẻ em dưới 15 tháng tuổi.
Đã được điều trị tại các khoa cấp cứu của Mỹ vì chấn thương liên quan đến xe tập đi.
Phần lớn là do ngã cầu thang, chấn thương đầu cổ, đôi khi cũng rất nghiêm trọng.
Trong trường hợp nhà không có cầu thang.
Trẻ vẫn có thể bị vướng ngón tay vào xe tập đi hoặc bị chấn thương khi kéo đồ vật ở trên cao xuống.
Đặc biệt là những đồ nguy hiểm như vật sắc nhọn, cốc nước nóng.
Bác sĩ Đồng cho hay, phần lớn các chấn thương xảy ra khi cha mẹ vẫn đang quan sát bé.
Vì xe có bánh, trẻ có thể di chuyển với tốc độ 1 m trên giây.
Cha mẹ đơn giản chỉ là không đủ nhanh để theo bé hoặc lơ là quan sát.
Do vậy, kể cả ở không gian rộng, xe tròn tập đi vẫn chưa chắc chắn an toàn.
Ngay cả khi người lớn ở cạnh, bé có thể đi quá nhanh.
Và ngã khỏi xe hoặc lao xuống vị trí nguy hiểm.
Theo bác sĩ Đồng, ở Canada, việc sản xuất và sử dụng xe tròn tập đi đã bị cấm từ năm 2004.
Còn Viện Hàn lâm Nhi khoa Hoa Kỳ đã khuyến cáo không nên sử dụng xe tập đi cho bé chỉ vì mục đích dạy trẻ biết đi.
Việc phát triển là tự nhiên của trẻ và được chơi với cha mẹ sẽ giúp ích rất nhiều cho sự phát triển đó.
Với sự cổ vũ nồng nhiệt và vui vẻ, cha mẹ hãy dắt trẻ đi tiến lùi.
Hỗ trợ trẻ đi men theo tường hay thanh bám, đẩy đồ vật hoặc tự đứng vững.
Những hoạt động này có thể giúp cho trẻ sớm cứng cáp và biết đi.
VTV News thông tin, tại Bệnh viện Nhi Trung ương, số trẻ nhập viện do mắc virus hợp bào hô hấp tăng đột biến.
Và diễn biến nặng ở nhóm trẻ dưới 6 tháng tuổi và có bệnh lý nền.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, cứ 20 trẻ mắc bệnh lý hô hấp thì có 15 trẻ mắc virus hợp bào hô hấp.
Tăng gấp 5 lần so với thời điểm trước.
Bác sĩ Nguyễn Thị Mai Hà, trưởng khoa hô hấp 1, Trung tâm hô hấp Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Virus này có thể lây lan nhanh hơn cúm thông thường và có thể lây lan thành vùng dịch.
Theo các bác sĩ, do biểu hiện của bệnh gần giống với các bệnh lý hô hấp khác nên nhiều cha mẹ khó phân biệt.
Dẫn đến một số sai lầm trong việc điều trị cho con.
Các bác sĩ khuyến cáo virus hợp bào hô hấp lây lan qua không khí, qua tiếp xúc với vật bị nhiễm virus.
Với các triệu chứng thở khò khè, thở nhanh, ho và sốt.
Nếu không điều trị kịp thời, trẻ có thể bị viêm phổi.
Do đó, khi thấy những dấu hiệu cảnh báo, phụ huynh cần đưa con đến cơ sở y tế.
Tuyệt đối không tự ý điều trị tại nhà.
Trao đổi với báo Tiền Phong, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Hồng Hanh, Giám đốc Trung tâm Hô hấp cho biết.
Có rất nhiều nguyên nhân gây viêm đường hô hấp do vi khuẩn hoặc virus.
Tuy nhiên, giai đoạn giao mùa là khoảng thời gian không khí chuyển lạnh, ấm hơn, ánh mặt trời ít hơn.
Và làm cho virus sinh sôi nảy nở trong môi trường mạnh hơn.
Đặc biệt là virus hợp bào hô hấp gây bệnh lý hô hấp ở trẻ, nhất là trẻ dưới 2 tuổi.
Đây là virus thường xuyên gặp ở trẻ gây viêm phổi, viêm tiêu phế quản.
Dễ gây suy hô hấp ở trẻ nhỏ, nhất là trẻ dưới 6 tháng tuổi.
Để phòng bệnh hô hấp lúc chuyển mùa, không nên cho trẻ ăn uống các loại thức ăn đã nguội, lạnh.
Nhất là uống nước lạnh.
Khi thời tiết lạnh cần mặc áo ấm cho trẻ, ngay cả khi ở trong nhà.
Nên tắm nước ấm cho trẻ trong phòng kín gió, tắm xong cần lau người và mặc quần áo thật nhanh.